Thông lớn của Mỹ xướng tên là người chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020, thì đương kim Tổng thống Donald Trump đang thảnh thơi đánh gôn bên ngoài thủ đô Washington DC.
Ngay sau đó, ban vận động tranh cử của Tổng thống Trump đã đưa ra một tuyên bố nhấn mạnh rằng cuộc bầu cử còn lâu mới kết thúc.
Sự thật đơn giản là cuộc bầu cử này còn lâu mới kết thúc.
Chúng tôi chỉ mới bắt đầu quá trình kiểm đếm những lá phiếu một cách chính xác nhất.
Chúng tôi đang đấu tranh cho quyền của tất cả người dân Mỹ.
Bên cạnh đó, các luật sư của ông Trump cũng tiếp tục lên kế hoạch cho một loạt vụ kiện để chống lại cái gọi là cú hách của Đảng Dân Chủ.
Không phải chỉ kiện ở một vài hạt, quận, mà là tất cả các bang kiểm phiếu sau và cho kết quả sít sao.
Rõ ràng đây là điều chưa từng có tiền lệ.
Trong khi đó, bên phía đối thủ của ông Donald Trump.
Vài giờ sau đó, ông Joe Biden đã có bài phát biểu tuyên bố ông đã giành chiến thắng rõ ràng.
Đồng thời vạch ra phương hướng, chính sách khi ông nhận nhiệm sở.
Sau khi tuyên bố chiến thắng, hiện cựu phó tổng thống đang tiến hành các bước chuẩn bị nắm quyền ngay sau lễ nhậm chức.
Và nhóm của ông đã lập một website phục vụ cho việc chuyển giao chính quyền.
Theo kế hoạch tới ngày 8 tháng 12, khi thời hạn bến cảng an toàn theo luật liên bang hết hạn.
Mọi tranh chấp về tổng số phiếu bầu phải được giải quyết và tìm ra người chiến thắng.
Ngày 20 tháng 1 năm 2021, người chiến thắng và người đồng hành tranh cử của họ.
Sẽ tuyên thệ nhậm chức Tổng thống và Phó Tổng thống tại Điện Capitol ở thủ đô Washington.
Bên cạnh hai nhân vật chính là ông Donald Trump và ông Joe Biden.
Giới quan sát quốc tế cũng đang hướng sự chú ý tới một nhân vật đầy quyền lực nữa, đó là Emily Murphy.
Lãnh đạo Cơ quan Quản lý Dịch vụ Công Liên bang Mỹ GSA.
Với vai trò là người phụ trách ký xác nhận kết quả bầu cử.
Trong tình thế hiện nay, rõ ràng bà Murphy đang phải đứng trước một sức ép vô cùng lớn.
Khi đứng giữa hai làn sóng công kích khủng khiếp.
Trong khi phe Dân Chủ liên tục hối thúc xác nhận kết quả bầu cử.
Thì Đảng Cộng Hòa cũng gây sức ép trì hoãn quá trình này.
Có lẽ tất cả sẽ chỉ ngã ngũ khi cuộc chiến pháp lý tiến gần tới những điểm giới hạn.
Đặc biệt là các hạn chót xác nhận kết quả tại 6 bang chiến trường.
Đó sẽ lần lượt là Georgia, Pennsylvania, Michigan, Arizona, Nevada và cuối cùng là Wisconsin.
Tất cả sẽ phải hoàn tất trong tháng 11 này.
Nhưng dù muốn hay không, với những kết quả khá rõ ràng.
Thế giới đã bắt đầu tìm hiểu xem Tổng thống đắc cử Joe Biden đang chuẩn bị gì.
Cho quá trình chuyển giao quyền lực.
Và nước Mỹ sẽ đi theo một con đường rất khác như thế nào?
So với thế giới đã chứng kiến trong 4 năm qua.
Dưới thời Tổng thống Donald Trump.
Ông Joe Biden bước vào chiến dịch tranh cử với khẩu hiệu.
Tái xây dựng tốt hơn, hướng đến hy vọng hồi sinh nước Mỹ sau thảm họa kinh tế.
Đồng thời đưa đất nước chuyển mình về cơ bản trong những thập kỷ tới.
Chương trình nghị sự tái xây dựng tốt hơn dự kiến bao gồm hơn 6.000 tỷ đô la Mỹ chi tiêu.
Trong một thập kỷ mà ông Biden khẳng định có thể thương lượng với phe Cộng hòa tại Quốc hội.
Vấn đề đầu tiên mà chính quyền ông Biden dự kiến giải quyết là đại dịch COVID-19.
Cuộc khủng hoảng mà ông chỉ trích chính quyền Tổng thống Trump điều phối thất bại.
Do đó, một trong những vị trí đầu tiên mà ông Biden được cho là sẽ bổ nhiệm.
Là một quan chức phụ trách xử lý tình trạng thiếu nguồn lực xét nghiệm và thiết bị bảo hộ cá nhân.
Ông Biden muốn chính phủ liên bang tuyển 100.000 người để thực hiện công tác truy vết tiếp xúc.
Đồng thời khuyến khích cả những người Mỹ không có triệu chứng đi xét nghiệm nếu họ từng tiếp xúc với ca nhiễm.
Về kinh tế, cựu Phó Tổng thống Joe Biden đề xuất mức đầu tư công vào các doanh nghiệp Mỹ.
Cao chưa từng thấy kể từ sau Thế chiến thứ hai.
Ông muốn chính phủ liên bang cấp 400 tỷ đô la Mỹ ngân sách trong 4 năm để mua hàng hóa.
Và dịch vụ nguồn gốc từ Mỹ, cùng 300 tỷ đô la Mỹ nghiên cứu và phát triển những sáng kiến năng lượng sạch.
Ý tưởng của ông Biden là xây dựng một cấu trúc giúp nền kinh tế có tính bao trùm hơn.
Và tăng khả năng chống chọi với các cú sốc.
Về chính sách y tế, ông Biden đã bác bỏ ý tưởng bảo hiểm cho tất cả trong vòng bầu cử sơ bộ.
Thay vào đó, ông cam kết củng cố và mở rộng đạo luật chăm sóc sức khỏe giá phải chăng.
Hay còn gọi là Obamacare, chính sách hiện được 62% người Mỹ ủng hộ.
Về giáo dục, ngoài chương trình mầm non cho tất cả trẻ từ 3 đến 4 tuổi.
Ông Biden ủng hộ đạo luật đại học cho tất cả, giúp cung cấp khoản trợ cấp liên bang.
Phù hợp dành cho các bang miễn học phí đại học và cao đẳng.
đối với những sinh viên thuộc hộ gia đình thu nhập dưới 125.000 đô la Mỹ.
Về môi trường, ông Biden đề xuất đầu tư 2.000 tỷ đô la Mỹ vào năng lượng sạch.
Ông muốn nâng cấp 4 triệu tòa nhà để đáp ứng những tiêu chuẩn tiết kiệm năng lượng.
Đạt mục tiêu không phát thải khí nhà kính với tất cả tòa nhà mới vào năm 2030.
Lắp đặt 500 triệu tấm pin mặt trời và 60.000 tuốc pin gió do Mỹ sản xuất.
Nhằm loại bỏ phát thải khí carbon từ ngành năng lượng vào năm 2035.
Mục tiêu tham vọng nhất là góp phần giúp Mỹ đạt mức phát thải CO2 bằng không vào năm 2050.
Nhiều đề xuất của ông Biden còn hướng tới giải quyết vấn đề bất bình đẳng chủng tộc.
Như kế hoạch miễn học phí trường đại học công lập cho các gia đình trung lưu.
Về cơ bản, Biden phải làm điều gì đó mang tính lịch sử.
Với một cơn suy thoái và một đại dịch được đặt vào tay.
Ông ấy được bầu để thực sự giải quyết vấn đề và làm điều gì đó lớn lao.
Vâng, dù là vẫn còn những màn cao trào tranh cãi ồn ào.
Nhưng sẽ sớm thôi, tất cả sẽ phải lắng xuống để nước Mỹ ổn định lại và bước tiếp.
và chúng ta sẽ có một lần nữa
Cùng tạm khép lại phần bình luận về bầu cử Mỹ.
Bằng một thông điệp của Thủ tướng Việt Nam trong tuần vừa qua.
Đó là Việt Nam cũng như nhiều nước tôn trọng quyết định của người dân Mỹ.
Dù ai là người thắng cử, ông Joe Biden hay là ông Donald Trump.
Thì Mỹ vẫn là người bạn có quan hệ tốt đẹp với Việt Nam.
Trên tinh thần hiểu biết, tôn trọng lẫn nhau.
Bây giờ như đã nói, bên cạnh Mỹ thì thế giới những ngày qua.
Cũng chứng kiến khá nhiều biến động liên quan tới các cuộc bầu cử khác.
Ví dụ như cũng ở châu Mỹ, vừa chứng kiến một sự chuyển giao quyền lực.
Khá bất ngờ. Cựu Bộ trưởng Kinh tế và Tài chính Công cộng ông Luis Arce.
Ứng cử viên của Đảng Phong trào vì chủ nghĩa xã hội MAS.
Đắc cử ngay vòng đầu tiên với hơn 50% phiếu bầu.
Chiến thắng vang dội của ông AC và đảng MAS phản ánh rõ nguyện vọng.
Của đa số cử tri Bolivia về một giai đoạn ổn định và phát triển mới cho đất nước.
Đối với người dân Bolivia, sự kiện Tổng thống đắc cử Luis Arce.
Chính thức tuyên thệ nhậm chức là một sự xác thực.
Của niềm tin dành cho đảng cánh tả Phong trào tiến lên chủ nghĩa xã hội MAS.
Đây cũng là một cuộc bầu cử có lượng cử tri đi bỏ phiếu cao kỷ lục.
Dù trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thắng lợi của đảng MAS được hy vọng thúc đẩy đoàn kết quốc gia.
Mang lại ổn định cho Bolivia và tiếp tục khích lệ phong trào quần chúng tiến bộ.
Ở khu vực Mỹ Latin.
Chúng ta sẽ xây dựng một chính phủ đoàn kết dân tộc.
Chính phủ sẽ thúc đẩy những ý tưởng mới, xây dựng các chương trình mới.
Để sớm đưa Bolivia trở lại quỹ đạo ổn định, bảo đảm xã hội công bằng.
Đất nước đoàn kết và người dân chung sống trong hòa bình.
Chiến thắng vang dội của ông Luis Arce và đảng MAS.
Được xác nhận mang lại sự ổn định cho đất nước sau một năm xung đột chính trị.
Xã hội chia rẽ sâu sắc giữa những người ủng hộ mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Mà cựu Tổng thống Morales đã xây dựng cách đây 15 năm.
Thực tế, kể từ khi cựu Tổng thống Evo Morales lên nắm quyền vào năm 2015.
Tiến trình thay đổi được khởi động.
Tại Bolivia, những chính sách của chính quyền do đảng MAS lãnh đạo.
Đã mang lại sự phát triển về kinh tế dựa trên chiến lược khôi phục chủ quyền.
Và tự chủ nhà nước về tài nguyên thiên nhiên, từ đó tạo ra được những cải thiện xã hội.
Với những thành tiệu rõ rệt về giảm nghèo, xóa mù chữ, phổ cập mạng lưới y tế và giáo dục.
Chính vì thế, thắng lợi của đảng cánh tả Bolivia.
Cũng được hoan nghênh là chiến thắng của quần chúng ở Mỹ Latin và Caribe.
Kiên trì mục tiêu tự chủ, đoàn kết, hội nhập, bảo vệ hòa bình, ổn định. Theo nhận định.
Của mạng lưới truyền hình Mỹ Latin Telesur đặt trụ sở tại Venezuela, đường lối chính sách của đảng MAS theo đuổi.
Còn góp phần tạo dựng nền móng cho thế giới quan đa văn hóa, đa sắc tộc.
Thay thế quan điểm cũ kỹ lệch lạc, vốn chỉ ưu tiên giới thượng lưu.
Và được xem là tàn tích từ thời thuộc địa.
Telesu nhấn mạnh việc đảng MAS trở lại ngoạn mục sau một năm bất ổn ở Bolivia.
Đã khẳng định rằng trong thời gian khó khăn và chia rẽ.
Sự đoàn kết của các khối nhân dân là yếu tố tiên quyết mang lại thắng lợi.
Chiến thắng của đảng MAS.
Củng cố và khích lệ khối quốc gia Mỹ Latin và Caribe kiên trì mục tiêu tự chủ, đoàn kết và hội nhập, bảo vệ hòa bình, ổn định và thành quả chung của khu vực. Cũng tại Mỹ Latin, một sự kiện gây chấn động nữa, đó là Peru.
Với ba tổng thống lần lượt được thay đổi chỉ trong vòng một tuần.
Tổng thống mới nhậm chức, nghị sĩ Francisco Sagasti, được cho là cũng chỉ là tổng thống lâm thời.
Nhằm xoa dịu cuộc khủng hoảng chính trị ở quốc gia này.
Trở thành tổng thống thứ ba của Peru chỉ trong vòng 8 ngày.
Sau một tuần đất nước trong tình trạng bất ổn và khủng hoảng hiến pháp tồi tệ nhất trong 2 thập kỷ.
Ông được bầu làm tổng thống lâm thời Peru đến hết tháng 7 năm 2021.
Là một người mới trên chính trường, ông Sagasti sẽ phải gánh vác những trọng trách rất lớn.
Mà trước tiên là khôi phục lòng tin của người dân.
Với quyền lực hành pháp, chính phủ có trách nhiệm giải quyết những việc cấp bách nhất.
Trên cơ sở tôn trọng sự ổn định và cân bằng.
Nếu không làm như vậy, cái giá phải trả sẽ là rất lớn.
Chúng ta sẽ mất đi lòng tin của người dân, mất đi sự ổn định kinh tế.
Sẽ phải chứng kiến thất nghiệp và lạm phát gia tăng giống như chúng ta đã từng trải qua trước đây.
Khủng hoảng chính trị ở Peru bắt đầu từ đầu tháng này.
Tổng thống Martin Vizcarra vốn được lòng đa số người dân.
Đã bị quốc hội phế truất với những cáo buộc tham nhũng.
Ngay sau đó, ông Manuel Merino, Chủ tịch Quốc hội Peru.
Người ít có tiếng nói đã tuyên thệ nhậm chức.
Nhưng bản thân ông này cũng đã bị điều tra lạm dụng quyền lực và cố ý giết người.
Sự thay đổi này đã làm dấy lên làn sóng phản đối của người dân.
Đỉnh điểm là hôm 14 tháng 11, cuộc biểu tình nổ ra đã khiến cho hai thanh niên thiệt mạng và 112 người bị thương.
Để tạo ra sự thay đổi, những người trẻ đóng vai trò rất quan trọng tạo ra nền dân chủ.
Tôi một lần nữa lấy làm tiếc về cái chết của hai thanh niên Peru trong các cuộc biểu tình vừa qua.
Nếu các tầng lớp chính trị có khả năng chấn chỉnh hoàn cảnh.
Thì sự hy sinh của những người trẻ tuổi này phải là một dấu mốc để chúng ta thay đổi những phương thức thực hành chính trị có hại.
Với 97 phiếu ủng hộ và 26 phiếu chống, tân Tổng thống Peru Sagasti, cựu quan chức và là kỹ sư của Ngân hàng Thế giới.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ của mình đến hết tháng 7 năm 2020.
Nhưng trong quãng thời gian ngắn ngủi này, nếu ông không sớm ổn định tình thế chính trị mong manh hiện nay.
Thì có lẽ cơn ác mộng với chính trường Peru sẽ không thể chấm.
bây giờ chúng ta sẽ tham gia một cuộc bài hát
Chúng ta sẽ chuyển về châu Á, không nóng bỏng và gay cấn như các cuộc chuyển giao quyền lực ở châu Mỹ.
Cuộc bầu cử tại quốc gia Đông Nam Á Myanmar vừa qua đã diễn ra theo đúng như những gì đã được dự đoán trước.
Với kết quả chiến thắng áp đảo của đảng NLD cầm quyền.
Nhưng điều được quan tâm và dự đoán là sẽ không dễ dàng suôn sẻ.
Lại chính là quá trình hậu bầu cử, nơi đảng NLD sẽ phải thực hiện những lời hứa tranh cử của mình trong muôn vàn khó khăn.
Không nằm ngoài dự đoán của giới quan sát.
Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ NLD Aung San Suu Kyi đã giành được đủ số ghế trong Quốc hội Myanmar để thành lập chính phủ tiếp theo.
Chiến thắng này là thông điệp rõ ràng cho thấy một chính quyền dân sự là điều người dân Myanmar chờ đợi.
Sau hơn 50 năm lực lượng quân đội nắm quyền quản lý đất nước.
Chúng tôi không chỉ lựa chọn ra một nhà lãnh đạo điều hành đất nước.
Chúng tôi có nhiều thách thức khác, đòi hỏi đảng NLD phải có một chiến thắng áp đảo để tiến hành thay đổi hiến pháp.
Và chúng tôi sẽ tự hào được là thế hệ tạo ra một bản hiến pháp dân chủ cho đất nước.
Tuy nhiên, không chỉ cần một bản hiến pháp giúp thành lập một liên bang dân chủ.
Đảng NLD của bà Aung San Suu Kyi sẽ còn phải thực hiện hai lời hứa khác là đấu tranh vì các vấn đề sắc tộc và hòa bình trong nước.
Một bản hiến pháp giúp thành lập liên bang dân chủ và đảm bảo an ninh và phát triển bền vững.
Đây được cho là những nhiệm vụ không hề đơn giản.
Đầu tiên, đó là phải giải quyết hệ thống chính trị chia rẽ của Myanmar.
Với dân số hơn 50 triệu người, bao gồm 135 dân tộc và nhiều nền văn hóa khác nhau cùng tồn tại.
Nguy cơ chia rẽ và xung đột sắc tộc luôn đe dọa sự ổn định xã hội tại Myanmar.
Thông qua các nỗ lực đối thoại, đến nay 10 tổ chức vũ trang sắc tộc đã ký hiệp định hòa bình với chính phủ Myanmar.
Khó khăn tiếp theo là các vấn đề kinh tế và các cuộc khủng hoảng.
Kể từ trước khi đại dịch bùng phát, 1 phần 3 trong tổng số 53 triệu dân Myanmar có nguy cơ cao rơi vào cảnh nghèo đói.
Giờ đây, các biện pháp.
Hạn chế mới càng khiến tình hình trầm trọng hơn.
Với những khó khăn chồng chất như vậy, cuộc tổng tuyển cử lần này được xem là phép thử đối với năng lực lãnh đạo của đảng NLD.
Tiếp nối thắng lợi từ cuộc bầu cử, đảng NLD cũng được kỳ vọng sẽ tạo cơ hội củng cố lòng tin giữa các bên.
Thúc đẩy những nỗ lực duy trì đối thoại, hướng tới hàn gắn, hòa bình, phát triển kinh tế và nâng cao đời sống người dân.
Những cuộc bầu cử dù là ở đâu cũng là dịp khá thú vị.
Để giới quan sát quốc tế hiểu rõ hơn về hệ thống chính trị vận hành.
Cũng như là những xu hướng chuyển dịch trong các trào lưu dân chủ trên thế giới.
Dù ồn ào hay là bình lặng thì điều quan trọng nhất được chờ đợi.
Đó chính là tiếng nói của người dân đã được lắng nghe và phản ánh như thế nào trong mỗi cuộc chuyển giao quyền lực này.
Và nó sẽ tác động như thế nào tới đời sống kinh tế xã hội, không chỉ của mỗi quốc gia mà còn cả khu vực và thế giới?
Và đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này xin được khép lại.
Một lần nữa cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.